Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay, đông đảo du khách đã chọn khu di tích lịch sử Truông Bồn.
Ở xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An làm điểm đến tham quan tưởng niệm.
Theo thống kê, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn.
Đã đón khoảng 5.000 du khách về thăm viếng mỗi ngày.
Du khách trên mọi miền đất nước đến đây dâng hương, dâng hoa, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Thanh niên sung phong đã anh dũng hy sinh trên tuyến lửa Trung Bồn để chi viện cho chiến trường miền Nam.
Góp phần giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Trong những ngày này, nhiều trường học cũng đã tổ chức cho các em học sinh về khu di tích lịch sử Truông Bồn.
Để tham quan tìm hiểu truyền thống lịch sử và những đóng góp to lớn của lực lượng thanh niên xung phong.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.